Đoàn công tác của Bộ Tài nguyên và Môi trường đã tới hai tỉnh Quảng Bình và Hà Tĩnh.
Để triển khai các biện pháp hỗ trợ khẩn cấp người dân vùng lũ.
Dù mưa đã ngớt nhưng vẫn còn nhà của gần 7.000 hộ dân ở Quảng Bình bị ngập lụt và chia cắt.
Như tại huyện miền núi Tuyên Hóa, Minh Hóa và Bố Trạch, đặc biệt là tại xã Tân Hóa, huyện Minh Hóa.
Hơn 400 ngôi nhà bị ngập sâu.
Đoàn công tác đã thăm hỏi động viên bà con, đồng thời triển khai các biện pháp cấp bách.
Hỗ trợ người dân huy động ngay nguồn lực để cung cấp nguồn nước sinh hoạt và giữ gìn môi trường.
Bảo vệ sức khỏe cho người dân sau lũ.